ngoài ra còn có các tuyến đang thực hiện bot và các dự án xây dựng công trình chưa hoàn thành

các công trình cầu cũ cũng đang dần được khắc phục hoàn thiện góp phần hạn chế tình trạng mất an toàn giao thông
tại hội nghị một số đại biểu đến từ nhiều địa phương đã đánh giá nguồn vốn của quỹ bảo trì đường bộ đã tu sửa được nhiều tuyến đường quốc lộ tỉnh lộ và đường nội thị

tại hội nghị một số đại biểu đến từ nhiều địa phương đã tu sửa được nhiều tuyến đường quốc lộ tỉnh lộ và đường nội thị

Cơ bản là xong, bây giờ chủ yếu là hoàn thiện để thanh toán cho các nhà thầu và các cái tuyến đường trong kế hoạch 17 cơ bản đã được sửa chữa xong.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 thì Quỹ Bảo trì Đường bộ đã có cái sự chuyển giao về nguồn quỹ của Trung ương.
Vậy thì điều này có gây ra những cái bất cập hay là khó khăn gì hay không?
Và cái giải pháp được thực hiện như thế nào để có thể đảm bảo tốt nhất cho các địa phương có thể sớm được tiếp cận với nguồn phí bảo trì đường bộ, thưa ông?
Cái vướng mắc nữa bây giờ ấy, là theo tôi thứ nhất là đã xin trình với Thủ tướng về cơ chế đặc thù cho Bảo Trì.
Vì cái việc bảo trì đường bộ nó khác với xây dựng cơ bản, cho nên nó phải có cơ chế thủ tục riêng.
Cái thứ nhất là các sở, các tỉnh được ủy quyền là phải có ban bảo trì trực thuộc Sở Giao thông để cập nhật và theo dõi thường xuyên.
Tức là công tác bảo trì nó mới tốt.
Hơn, tức là để đưa về các tỉnh thì cái này là phải được Thủ tướng chấp thuận.
Cái thứ hai nữa là làm được như thế thì các cái ban này nó kiêm nhiệm và nó cái hiệu quả của đồng vốn được nâng lên.
Tiết kiệm rất nhiều chi phí.
Tôi nói cái cơ chế đặc thù như thế.
Cái thứ hai nữa là khó khăn nữa về cái vốn, đặc biệt là với vốn 35 địa phương.
Hiện nay chúng ta mới đạt được có bình quân là 45% về cái đường để cái tài sản 45%.
Mà chúng ta ở thế giới tổng kết đánh giá.
Thì 1 đồng.
Bỏ ra thực hiện cái bảo trì thì nó hiệu quả bằng 20 đồng xây dựng cơ bản.
Tất cả các nước phát triển cũng như đang phát triển thì đều áp dụng như thế.
Đối với chúng ta ở đây thì còn rất khó khăn, nhưng theo tôi là cần phải tăng vốn để chúng ta làm ra những con đường.
Nhưng mà 5 năm sau, 13 năm sau mà chúng ta không bảo trì tốt.
Thì đương nhiên cái tài sản đấy nó lại về số 0.
Vì sau quy trình của nó là 13 năm đến 15 năm.
Thì tất cả mà không được bảo dưỡng.
Thì nó lại về với ban đầu.
Chúng tôi nói là cần.
Phải quan tâm về bố.
Cho công tác báo chí hơn nữa.
Vâng, xin cảm ơn ông.
Đến đây chuyên mục Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.
Mọi thông tin quý vị quan tâm xin gửi về địa chỉ.
Chuyên mục Giao thông kết nối, phòng kinh tế.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Địa chỉ email giaothongketnối.thng@gmail.com.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.